Đồng bào Thổ là một trong những dân tộc sinh sống xen kẽ cùng hai dân tộc Kinh và dân tộc Thái ở khu vực miền núi phía Tây của tỉnh Nghệ An.
Với dân số khoảng 80.000 người, đồng bào Thổ sinh sống tập trung chủ yếu tại các huyện Nghĩa Đàn, Quỳ Hợp, Tân Kỳ và thị xã Thái Hòa, tập trung đông nhất là trên địa bàn huyện Quỳ Hợp.
Những phong tục tập quán cùng nếp sinh hoạt thường nhật mang đậm bản sắc của đồng bào Thổ đều đã và đang được bà con nơi đây gìn giữ từ đời này qua đời khác.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này sẽ đưa quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về những nét văn hóa dân gian đặc sắc của đồng bào dân tộc Thổ trên quê hương xứ Nghệ.
Các lễ vật cúng được đưa ra ngoài nhà, đến phía bãi đất trống có khu vực tượng trưng cho mó nước.
Thầy Mo làm lễ cúng tế, cầu xin thần mó, thổ công long mạch, thần thổ địa, phù hộ độ trì cho nước mó tuôn chảy không ngừng, nước về đầy đồng, ao chuôm đầy nước, mùa màng tốt tươi.
Sau mỗi lần thầy mo cúng và vái lại xong, dân làng vái lại theo.
Bộ gõ bao gồm cồng chiêng, kèn ô loa, trống cái, bục bục, sập xoèng sẽ được dân làng tấu lên. Cái bò đi thường thường là mông.
Lễ bốc mó thường được tổ chức vào ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch hàng năm, còn nếu trường hợp hạn hán kéo dài thì cũng có thể một năm hai lần vào mùng 3 tháng 7 trong năm để cầu cho mưa thuận gió hòa, đưa nước về đồng áng để phục vụ cuộc sống sinh hoạt hàng ngày cũng như tưới tiêu trong làm ruộng, 3 tháng 10 hàng năm là 10 tháng 3 hàng năm, bà con nhân dân trong xóm, trong xã coi như cái lễ về cơ sở cùng bỏ tờ khơi sông giống chảy về lễ đặt cho bà con nhân dân ăn. làm nương.
Kết thúc nghi thức cúng, các điệu múa và lời ca được cất lên.
Bà con trong làng hội tụ cùng khơi thông mó nước, sau đó ăn mừng, múa hát cồng chiêng, cầu cho mưa thuận gió hòa, nước mó hanh thông, mùa màng bội thu, xóm làng được yên bình, ấm no, hạnh phúc.
Điều đặc biệt trong hội ăn mừng khơi thông mó nước của đồng bào người dân tộc Thổ, đó là những nhạc cụ được bà con nơi đây khéo léo sử dụng để tạo nên nét âm nhạc riêng có của đồng bào mình.
Cùng đó là những nhịp điệu khắc luống nhịp nhàng, đều tay, âm vang mượt mà của chiếc kèn sona truyền thống và tiếng trống khỏe khoắn như rục rã mời gọi, tất cả hòa quyện thành một bản nhạc vui.
Tươi, rộn ràng, mừng ngày lễ hội.

Kết hợp cùng những giai điệu truyền thống ấy là những điệu múa mang đậm nét đặc trưng văn hóa của đồng bào dân tộc Thổ.

Tộc Thổ có nhiều điệu múa như múa cồng chiêng.
Truyền thuyết xưa kể rằng, bà con dân tộc Thổ ở các làng ngày xưa chỉ có khoảng 10 hộ gia đình, cùng nhau lập bản giữa chốn rừng núi rậm rạp, con thú dữ thường về phá phách.
Già làng lúc đó đã cử những chàng trai khỏe mạnh tìm cách xua đuổi mà không được.
Khi đó có một thanh niên trong đám trai bản lấy cồng ra đánh.
Nghe tiếng cồng, con thú dữ khiếp sợ, chạy một mạch về rừng sâu.
Từ đó, âm thanh tiếng cồng, tiếng chiêng vang lên như là một thứ vũ khí để chống lại thú dữ và xua đuổi tà ma.
Lâu dần, bà con thường mang cồng, chiêng ra đánh, rồi hát cho nhau nghe những điệu ví, câu hò, những làn điệu dân ca thổ sau những ngày làm việc mệt nhọc trên nương rẫy.

Ngày nay cứ vào các dịp lễ Tết, lễ mừng lúa mới hay lễ xuống đồng, bà con dân tộc Thổ lại mở hội cồng chiêng.
Thường vào các ngày đầu năm của Tết âm lịch, bà con lại chọn làm ngày đẹp để tổ chức hội cồng chiêng.
Với mong muốn xua đuổi tà ma, cầu cho một năm mới mưa thuận gió hòa, nhà nhà đủ cái ăn, cái mặc, làng bản yên vui. Không khí lễ hội trở nên rộn ràng tươi vui khi tiếng cồng, tiếng chiêng hòa lẫn với tiếng hát và tiếng hò.
Năm 1979, về địa phương sẵn chút năng khiếu văn nghệ, ông Trương Thanh Hải đã tích cực tham gia các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Sau đó ông theo học lớp trung cấp văn hóa nghệ thuật tỉnh Nghệ An.
Học xong trở về, ông được phân công phụ trách công tác văn hóa xã Nghĩa Xuân, huyện Quỳ Hợp.
Từ đó ông say mê siêu tầm, lưu giữ và phát huy bằng được những giá trị văn hóa của dân tộc Thổ đang có nguy cơ mai một.
Niềm đam mê đã đưa ông đến tận các bản làng.
Siêu tầm, ghi chép các làn điệu dân ca, dân vũ, các nhạc cụ của dân tộc và một số đồ dùng vật dụng của đồng bào Thổ.
Phân tích đánh giá và ghi chép tỉ mỉ, phân loại thành từng mục, từng nhóm để dễ nhận biết.
Những điều còn trăn trở, ông tìm đến các nghệ nhân, những già làng để học hỏi.
Nói về văn hóa của mình thì đồng bào ở đây thì phần nhiều là người ta cũng đã ăn sâu ở trong tâm khảm.
Tuy rằng cũng có mai một đi là bởi vì tiếc một điều là không có người truyền lại.
Hoặc là dần dần người ta sẽ già đi rồi không có ai truyền lại, cho nên là sau những cái năm gần đây thì tôi cũng có mày mò.
Đam mê đi sưu tầm, đi lưu giữ lại những cái văn hóa của bản địa.
Cũng đóng góp vào cái tinh thần là bảo tồn, gìn giữ ở cho cái quê hương sở tại.
Hơn 25 năm, ông Trương Thanh Hải đã siêu tầm và biên dịch bảo tồn những kỹ năng trình diễn một số phong tục tập quán của dân tộc Thổ.
Như tục cúng ma, tục cúng vía, tục cúng ma nhà, tục lễ hội bốc mó, diễn sướng cồng chiêng.
Siêu tầm một số bài thuốc dân gian.
Dân tộc Thổ, gắn tâm linh chữa bệnh trong dân gian.
Cái đặc trưng nhất của đồng bào Thổ mà còn để lại ở trong cộng đồng là cái hát Dạ ơi.
Hát Dạ ơi ở đây là cái tên của cái làn điệu đó.
Là đồng bào người ta gọi từ xa xưa rồi.
Là người ta gọi bằng cái làn điệu Dạ ơi.
Mà giả ời ở đây thì nói như tiếng phổ thông là hát giao duyên.
Hát đối đáp giao duyên đấy.
Thì ở trong cái giao duyên của đồng bào Thổ.
Cũng rất là phong phú.
Trong đó có hát về tình yêu đôi lứa này.
Rồi là hát chào này.
Hát mời này.
Rồi là hát mời trầu này.
Rất là hay.
Cũng có những cái.
Nó cũng là.
Nói về nghệ thuật thì cũng phải nói là các cụ dùng những cái câu, cái từ để mà đối đáp nhau cũng rất là phong phú.
Nhưng mà chỉ tiếc một điều là hắn mai một quá sớm mà chẳng có người nghiên cứu sâu để mà giúp chúng tôi những cái điều đó.
Từ cái chỗ đó là tôi thấy tiếc, là tôi cũng cố gắng là mình biết được cái gì.
Thì mình cứ đi tìm.
Mà trước hết là phải ghi được lại.
Năm 2003, nghệ nhân ưu tú Trương Thanh Hải đã tham gia thành lập câu lạc bộ văn nghệ dân gian thuần thổ xóm Mó.
Và năm
Năm 2016 được công nhận là mô hình văn hóa cấp tỉnh.
Từ đó đến nay, ông vẫn luôn cùng bà con giản dựng những tiết mục văn nghệ đại diện cho quê hương đi dự thi trên toàn quốc.
Qua một quá trình làm việc với đồng chí Hải.
Thì tôi cảm thấy đồng chí Hải là một đồng chí nhiệt tình, năng nổ với anh em trong cơ quan.
Và đã sáng tác và hết sức và đã làm.
Những đổi mới cho anh em trong đơn vị, cụ thể như những làn điệu dân ca.
Những sáng tác từ biên và những dân ca để cho anh em trực tiếp học hỏi, nâng cao kiến thức.
Anh Hải trước xưa là anh cũng là làm bên.
Ông Rành có một cái tâm huyết là ông luôn luôn nhiệt tình và nói như đi khai thác.
Và này khác tất cả các làn điệu dân ca của vùng miền cũng như là của dân tộc riêng ở vùng này.
Cho nên là bây giờ ông cũng là gọi là có một cái niềm đam mê.
Và ông Hải cũng là một người trong những người là gọi là ông luôn luôn tìm tòi, học hỏi.
Và gọi là vận động quần chúng nhân dân đều gọi là để.
Sinh hoạt một cách gọi là.
Về môn văn nghệ quần chúng chọn đều đặn.
Giờ đây, nghệ nhân ưu tú Trương Thanh Hải vẫn tiếp tục mày mò nghiên cứu.
Và ghi chép lại những điển tích, những câu dân ca cổ của đồng bào dân tộc Thổ.
Điều tâm niệm duy nhất của ông đó là mong cho văn hóa bản sắc của đồng bào dân tộc Thổ.
Luôn được tỏa sáng, rạng ngời trong vườn hoa đầy hương sắc của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Ông cha đã truyền lại đến bây giờ mà chúng tôi vẫn học tập để nấu. Và hai món này không thể thiếu được trong những ngày chúng tôi làm lễ này, như cưới, hỏi hoặc là các ngày vui chơi, ca hát mà có tổ chức ăn thì chúng tôi đều làm hai món ăn đặc trưng này để là hai món ăn đặc trưng cho người dân tộc Thổ.